Trong thời gian gần đây, người dân tổ 1A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn thường xuyên phản ánh về một xưởng sản xuất chế biến đũa gỗ nằm ngay trong khu dân cư.
Khói bụi, nước thải và tiếng ồn từ xưởng gỗ này đang khiến cho người dân lo ngại về những tác động xấu đến sức khỏe và môi trường sống.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Ồn ào, khói bụi cũng là vấn đề đã và đang gây bức xúc với nhiều hộ dân ở tổ 1A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn đối với nhà máy chế biến đũa gỗ của công ty cổ phần An Phát Bắc Kạn.
Mới được xây dựng và đi vào hoạt động được 3 tháng nay, thế nhưng không hiểu lý do gì mà nhà máy này lại được quy hoạch ngay trong khu dân cư đông đúc tại trung tâm thành phố Bắc Kạn.
Chỉ đứng từ ngoài đường quốc lộ cũng dễ dàng nhìn thấy ống khói của nhà máy thải ra môi trường những làn khói đen kịt, hoạt động suốt ngày đêm.
Đêm là cứ chạy sầm sập thế này cả đêm luôn, từ tối đến sáng.
Mà bây giờ là xung quanh đấy ở gần nhà tôi cũng có nhà có trẻ nhỏ là cũng phải là di chuyển đi chỗ khác.
Mà đêm hôm là tầm 1-2 giờ đêm nó xả thải ra thì thối lắm, tôi già lớn như thế này mà cũng phải là vùi chăn mà mới chịu được.
Trẻ con thì vùi chăn thì không ở được.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, việc xử lý nước thải của nhà máy chế biến đũa gỗ rất tạm bợ, thủ công.
Và thô sơ đến mức đường ống nước còn được lắp chỉ đến sát bờ sông cầu.
Đoạn còn lại thì nước thải chảy thẳng ra khoảnh đất của các hộ dân xung quanh.
Vì thế tình trạng nước thải ra môi trường bốc mùi hôi thối, ảnh hưởng rất lớn đến nguồn nước sinh hoạt và sức khỏe của người dân.
Cái ô nhiễm môi trường nặng nhất là cái nước thải.
Thì giờ coi là gia đình với quanh đây mấy người dân quanh đây là yêu cầu cấp trên coi là xuống để giải quyết xem là thế nào.
Không có suốt ngày cứ ngửi cái mùi hôi thối này đâm ra bệnh tật.
Thì dân bây giờ ai chịu cho mình.
Theo nghị định của chính phủ, trong giai đoạn chuẩn bị dự án, các đối tượng đầu tư mới, đầu tư mở rộng quy mô, nâng công suất.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ phải tiến hành lập báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Trình cơ quan có chức năng để thẩm định và phê duyệt rồi mới đi vào hoạt động sản xuất.
Thế nhưng theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Đức Xuân, đơn vị quản lý trực tiếp là cấp phường.
Lại chưa nhận được bất kỳ văn bản, hồ sơ nào về kết quả đánh giá tác động môi trường của công ty cổ phần An Phát.
Mặc dù đơn vị này đã đi vào hoạt động được một thời gian dài.
Chúng tôi chưa nhận được đầy đủ một cái văn bản chính thức nào là thông báo là hiện nay là công ty sản xuất đũa trên địa bàn phường.
Tại địa phương cũng như là cái báo cáo tác động môi trường để chúng tôi tuyên truyền thông báo cho cử tri và nhân dân.
Trong toàn phường cũng nhân dân biết được cái quy trình sản xuất, rồi là cái mục đích kinh doanh.
Và cái thứ ba nữa là cái đảm bảo về cái tiêu chuẩn về môi trường.
Tại Bắc Kạn hiện nay đang tồn tại rất nhiều cơ sở sản xuất công nghiệp với các quy mô khác nhau được đặt trong khu dân cư mà chưa có phương án di rời.
Đến khi nào vấn đề này chưa được giải quyết một cách triệt để thì khi đó người dân vẫn phải sống trong cảnh lo âu, thấp thỏm.
Để giải quyết có hiệu quả vấn đề này, rất cần sự vào cuộc của các cấp, các ngành chức năng tỉnh Bắc Kạn trong việc tính toán phương án xử lý.
Đồng thời cũng cần phải quan tâm hơn nữa đến cuộc sống của người dân.